Lợi dụng việc hỗ trợ hướng dẫn mở tài khoản trên sàn đầu tư Exness.
Một thanh niên đã rút hơn 300 triệu đồng trong tài khoản của một bị hại.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã khởi tố bị can.
Cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Hoàng Hải, trú tại phường Chính Gián, quận Thanh Khê.
Về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra vào tháng 6 năm ngoái, lợi dụng việc hướng dẫn hỗ trợ tạo tài khoản trên sàn Exness.
Cho một người đàn ông tại thành phố Đà Nẵng.
Bằng các thủ đoạn tinh vi, Hải đã thực hiện hai lệnh rút tiền từ tài khoản của nạn nhân.
Với tổng cộng gần 16.500 đô la Mỹ, tương đương hơn 385 triệu đồng.
Toàn bộ số tiền chiếm đoạt được, đối tượng mua tiền ảo rồi quy đổi sang tiền Việt Nam đồng.
Sau đó chuyển về 4 tài khoản ngân hàng do Hải đứng tên dùng để trả nợ và tiêu xài cá nhân.
Hiện đối tượng đã khắc phục trả lại hết số tiền chiếm đoạt cho nạn nhân.
Liên quan đến đường dây mua bán trái phép chân ma túy với số lượng lớn từ nước ngoài về Việt Nam qua đường tiểu ngạch.
Ngày hôm qua, Công an huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An khởi tố đối tượng Lầu Bá Lì.
Hiện đang sinh sống tại Lào về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Sau một thời gian kiên trì theo dõi, đến ngày 23 tháng 6.
Tại km số 53 quốc lộ 46A, xã Võ Liệt, huyện Thanh Chương.
Công an huyện Hưng Nguyên phối hợp với công an huyện Thanh Chương.
Bắt giữ đối tượng Lầu Bá Lì về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 24.000 viên hồng phiến, 5 viên đạn và một điện thoại di động.
Công an tp Tây Ninh vừa tạm giữ hình sự các đối tượng Nguyễn Phi Trọng và Nguyễn Ngọc Thuận.
Đều trú tại thành phố Tây Ninh để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào trưa ngày 11 tháng 7, cả hai đã bị bắt giữ cùng với tang vật là 4 xe gắn máy.
Một TV, một máy tính xách tay, một bộ máy vi tính để bàn cùng nhiều tăng vật khác.
Do không có tiền mua ma túy, cả hai đã bàn bạc chuẩn bị công cụ phương tiện.
Cùng nhau chạy xe gắn máy trên các tuyến đường, phát hiện nhà dân sơ hở thì đột nhập trộm cắp tài sản.
Đem bán lấy tiền chia nhau tiêu xài và mua ma túy sử dụng.
Từ tháng 5 đến nay, hai đối tượng đã thực hiện 6 vụ trộm cắp tài sản.
Trên địa bàn thành phố Tây Ninh và thị xã Hòa Thành. Sau cơn mưa lớn kéo dài trong tối qua, nhiều.

Đầu, cơ quan điều tra xác định Nguyễn Anh Dũng và Nguyễn Hồng Đức đã đưa hối lộ cho các đăng kiểm viên với số tiền gần 30 triệu đồng.
Liên quan đến vụ án này, trước đó vào ngày 5 tháng 4 vừa qua.
Công an tỉnh Lâm Đồng đã khởi tố bị can, bắt tạm giam 5 cán bộ.
Thuộc Trung tâm Đăng kiểm xe cơ giới Lâm Đồng.
Và một thanh tra Sở Giao thông Vận tải Lâm Đồng để điều tra.
Thuê ô tô tự lái rồi mang đi cầm cố lấy 100 triệu đồng.
Nguyễn Quốc Thịnh, chú Bến Tre đã bị khởi tố bị can.
Và ra quyết định tạm giam để điều tra về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Vào chiều ngày 29 tháng 3, chủ xe ở huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long cho Thịnh.
Thuê xe ô tô tự lái thỏa thuận thuê trong thời gian một ngày.
Sau khi nhận xe, Thịnh đã điều khiển xe ô tô đến tiệm cầm đồ.
Huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang để cầm chiếc xe ô tô này.
Với số tiền 80 triệu đồng.
Ngày hôm sau, Thịnh tiếp tục thỏa thuận nâng mức giá cầm xe thêm 20 triệu đồng.
Nâng tổng số tiền cầm xe là 100 triệu đồng.
Chủ xe ô tô đã trình báo tới cơ quan cảnh sát điều tra.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra đã thu hồi được chiếc xe ô tô.
Liên quan tới vụ cháy rừng trên dãy núi thuộc xã Thượng Tân Lộc, huyện Nam Đàn, Nghệ An.
Trong 2 ngày qua, chính quyền địa phương đã thông tin chính thức.
Theo đó, vụ cháy xảy ra vào lúc 10 giờ ngày 12 tháng 7 tại khoảnh 1 tiểu khu 10.
Xóm Phú Lộc, Đại Lộc, xã Thượng Tân Lộc.
Nhận được tin.
Cháy, Ủy ban nhân dân huyện đã huy động các lực lượng chức năng cùng với nhân dân để khống chế.
Và đến khoảng 3 giờ ngày 13 tháng 7 đã khống chế được toàn bộ đám cháy.
Diện tích rừng bị cháy khoảng 10 hectare, trong đó có 4 hectare rừng keo, bạch đàn, thông, còn lại là trảng cỏ lau lách.
Chủ rừng là Ban Quản lý rừng đặc dụng huyện Nam Đàn và rừng giao cho hộ gia đình.
Huyện Nam Đàn đã huy động khoảng 700 người để chữa cháy.
Chiều ngày 13 tháng 7, người dân cho biết tại khu vực rừng này, cháy tiếp tục xuất hiện và có nhiều đám khói bốc lên cao.
Công an huyện cùng lực lượng tại chỗ tiếp tục canh gác xử lý rứt điểm các tàn than còn sót.
Hiện lực lượng chức năng đang điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Tại huyện Phú Thiện của tỉnh Gia Lai vừa diễn ra hội nghị sơ kết công tác vận động quần chúng.
Và ra mắt mô hình trở về đức tin giữ bình yên thôn làng.
Đây là mô hình đầu tiên trên địa bàn tỉnh Gia Lai hướng đến mục tiêu xóa bỏ hoàn toàn cái gọi là tin lành Dega trên địa bàn.
Trước đó, Công an huyện Phú Thiện đã triển khai thực hiện thí điểm công tác vận động đối tượng.
Trước đây từng theo Phun Rô Tin Lành Dega dưới hình thức tu tại gia, quay về sinh hoạt tại các tôn giáo hợp pháp.
Lực lượng công an đã tranh thủ 11 chức sắc chức việc trong tôn giáo, người uy tín tham gia công tác vận động.
Phối hợp tổ chức 4 buổi đón nhận các công dân đã từng lầm lỗi theo Tin lành Dega.
Quay về sinh hoạt tôn giáo thuần túy.
Trên cơ sở các kết quả khả quan, Thường trực huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện Phú Thiện chỉ đạo công an huyện tham mưu xây dựng mô hình.
Trở về đức tin, giữ bình yên buôn làng để triển khai trên địa bàn toàn huyện.
Mô hình được xây dựng trên địa bàn 8 xã thị trấn thuộc huyện Phú Thiện với mục tiêu huy động hệ thống chính trị cơ sở.
Chức sắc, chức việc trong tôn giáo và người dân trên địa bàn, giúp đỡ 100% những người có niềm tin tôn giáo tham gia hoạt động tôn giáo hợp pháp.
Thưa quý vị, công tác trên mặt trận đấu tranh với tội phạm hình sự luôn nguy hiểm, khó khăn, thách thức.
Luôn đặt ra những yêu cầu nhiệm vụ ngày càng cao đối với những người chiến sĩ công an nhân dân.
Là một trong những cán bộ trẻ của công an huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang.
Thiếu tá Hà Văn Toàn đã ghi dấu bằng những chiến công và thành tích xuất sắc trong phòng ngừa đấu tranh với tội phạm xâm phạm trật tự xã hội, giữ bình yên.
Nơi phát tích khởi nguồn 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Chúng ta sẽ cùng gặp gỡ người chiến sĩ đó trong phóng sự sau đây.
Bản thân tôi thì được lãnh đạo công an tỉnh phân công về công an huyện Tân Yên công tác đến nay là được gần 15 năm.
Một là rất vinh dự nhưng cũng rất là áp lực về việc là luôn luôn phải nêu cao được cái tính xây dựng được cái hình ảnh.
Người chiến sĩ Công an Nhân dân tại nơi phát tích 6 điều Bác Hồ dạy.
Từ suy nghĩ đến hành động, việc đảm bảo an ninh trật tự.
Kiên quyết đấu tranh phòng chống tội phạm đã trở thành mục tiêu và được Thiếu tá Hà Văn Toàn cụ thể hóa.
Thành các chỉ tiêu trong từng tuần, từng tháng.
Trong bối cảnh ứng dụng khoa học công nghệ phát triển, tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Tội phạm xâm phạm về sở hữu đang nổi lên rất phức tạp.
Một số đối tượng cũng đã sử dụng các phương thức lừa đảo tinh vi trên không gian mạng.
Nhằm thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Mà điển hình như vụ đối tượng Kim Anh Dũng với hình thức giao bán vé máy bay giả.
Đối tượng đã chiếm đoạt khoảng 1,5 tỷ đồng từ 30 người bị hại.
Chuyên án được phá thành công, được ghi dấu bởi những đóng góp của Thiếu tá Hà Văn Toàn cùng các đồng đội.
Chí Thiếu tá Toàn, Phó Chỉ huy đội Cảnh sát hình sự Công an huyện Tân Yên.
Là một đồng chí được bổ nhiệm trẻ.
trong một quá trình hợp ứng các phong trình
Ứng các phong trào thi đua thì đồng chí cũng là một trong những chỉ huy đội đi đầu trong các phong trào học tập.
Phong trào rèn luyện, các phong trào chung của đơn vị.
Với những thành tích kết quả đạt được trong thời gian vừa qua.
Đồng chí đã góp phần rất quan trọng, đóng góp chung vào thành tích chung của công an huyện.
Đấu tranh với tội phạm hình sự chưa bao giờ là dễ dàng.
Thế nhưng vượt qua những khó khăn, Thiếu tá Hà Văn Toàn đã chỉ đạo cán bộ đội cảnh sát hình sự.
Khẩn trương điều tra làm rõ hơn 100 các vụ liên quan.
Đến các đối tượng trộm cắp tài sản, cướp giật và vụ về cờ bạc.
Bắt giữ hàng trăm đối tượng và tỷ lệ điều tra khám phá các vụ trọng án luôn đạt 100%.
Thành tích, chiến công đó đều xuất phát từ một tâm niệm rằng.
Giữ vững sự bình yên tại nơi khởi nguồn của 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm thì từ xưa đến nay không phải là một công tác dễ dàng gì.
Tuy nhiên là cũng được sự quan tâm của lãnh đạo đơn vị.
Của cấp ủy chính quyền địa phương và của ban chỉ huy đội.
Và sự đoàn kết của các cán bộ chiến sĩ trong lực lượng cảnh sát hình sự.
Cũng góp phần giúp bản thân tôi cũng như là hoàn thành tốt các công việc.
Mà được phân công cũng như trong quá trình điều tra giải quyết các vụ án vụ việc xảy ra trên địa bàn.
Thi đua lập công, xứng đáng với niềm vinh dự khi mới đây Thiếu tá Hà Văn Toàn.
Là một trong những chiến sĩ tiêu biểu trong phong trào thi đua ái quốc của công an.
Tỉnh Bắc Giang.
Thưa quý vị, tháng 6 vừa qua, cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Đã tạm dừng hoạt động kinh doanh dịch vụ vận tải hành khách bằng xe taxi tại cảng.
Đối với hai đơn vị là công ty trách nhiệm hữu hạn vận tải Sài Gòn Taxi.
Và công ty cổ phần vận chuyển Sài Gòn Tourist.
Theo đó, qua quá trình kiểm tra, cơ quan chức năng đã phát hiện trên xe taxi của các đơn vị này.
Có lắp thiết bị gian lận cước có thể đẩy cước lên gấp 10 lần so với thực tế.
Tình trạng taxi ép giá khách, gian lận cướp tại sân bay Tân Sơn Nhất.
Đã nhiều lần bị hành khách phản ánh nhưng vẫn liên tiếp tái diễn trong thời gian vừa qua.
Trước đó vào tháng 3, một du khách Nhật đã tố cáo việc bị tài xế taxi thu 1,2 triệu đồng tiền cước.
Cho 7 km di chuyển từ sân bay Tân Sơn Nhất.
Ngay sau đó, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đã lập biên bản vi phạm hành chính.
Đối với tài xế taxi này.
Trong đó hành vi không sử dụng đồng hồ tính tiền cước theo quy định.
Điều khiển xe chở hành khách.
Không có phủ hiệu theo quy định bị xử phạt 6,7 triệu đồng.
Bên cạnh đó, xử phạt hành vi giao phương tiện cho người làm công điều khiển phương tiện.
Không có phủ hiệu với số tiền 14 triệu đồng.
Tổng mức xử phạt là 20,7 triệu đồng.
Ngoài ra, tài xế taxi còn bị xử phạt bổ sung như tước quyền sử dụng giấy phép lái xe trong 2 tháng.